Công an thành phố Đà Lạt đã dẫn giải hai đối tượng là Lâm Mu Hasidan và Lâm Mu Halo đều ngụ tại huyện Lạc Dương, Lâm Đồng đến hiện trường để làm rõ hành vi cưa hạ rừng thông trái phép cạnh quốc lộ 27C, địa bàn phường 12 thành phố Đà Lạt.

công an thành phố đà lạt đã dẫn dải hai đối tượng là lâm mưu hà sĩ đan và lâm mưu hà lô đều ngụ tại huyện lạc dương lâm đồng đến hiện trường để làm rõ hành vi cưa hạ rừng thông cháy phép cạnh quốc lộ hai mươi bảy